Bộ Công an chủ trì phối hợp với Bộ Tư pháp, Bộ Tài chính và các bộ cơ quan liên quan tổng hợp tiếp thu ý kiến của các thành viên chính phủ về đề nghị xây dựng nghị quyết trong quá trình tổ chức xây dựng, trình ban hành nghị quyết theo đúng quy định của luật, ban hành văn bản quy phạm pháp luật và các pháp luật liên quan sau khi được Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng ý.
Qua công tác tuần tra kiểm soát mới đây tại km 253 quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Gia Xuân, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình.
Tổ tuần tra kiểm soát của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình đã phát hiện một xe ô tô tải đang vận chuyển hàng hóa không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Xe ô tô tải mang biển kiểm soát 35H 01072 do Lê Minh Trưởng sinh năm 1981, trú tại xã An Ninh, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam điều khiển. Qua kiểm tra, xe đang vận chuyển túi xách, 10 thùng sơn không có hóa đơn chứng từ nguồn gốc xuất xứ.
Quá trình điều tra ban đầu, Lê Minh Trưởng khai vận chuyển thuê số hàng hóa trên.
Từ thành phố Hà Nội về thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình để kiếm lời. Hiện phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã bàn giao số hàng trên cho phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Ninh Bình điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Một đường dây kêu gọi huy động đầu tư vào sàn Forex FVP Check ủy thác đầu tư tiền ảo trên địa bàn huyện Bố Trạch vừa bị lực lượng chức năng triệt phá. Đây là một sàn giao dịch tập trung vào ngoại hối, kim loại, hàng hóa, chỉ số CFD.
Giao dịch cá nhân ký hợp đồng với một nhà môi giới và tiền điện tử, tất cả những yếu tố giao dịch này đều chưa được cấp phép tại Việt Nam. Nhiều nạn nhân đã tham gia và thiệt hại hàng tỷ đồng.
nhiều nạn nhân đã tham gia và thiệt hại hàng tỷ đồng

Cùng 5 nhân viên cấp dưới tiến hành mời chào, hướng dẫn tư vấn các nhà đầu tư mở tài khoản, nộp tiền vào rồi ủy quyền cho các chuyên gia của FPT Check đầu tư Forex để nhà đầu tư hưởng lợi nhuận từ 6 đến 10% một tháng, thậm chí là có thể lên tới 14% một tháng, tương đương 168% một năm.
Lợi nhuận phần trăm càng cao khi nhà đầu tư càng mời chào được nhiều người mới tham gia.
Tuy nhiên đến nay, sàn FPT Check tạm dừng giao dịch, việc nạp và rút tiền đều không thực hiện được và đóng băng.
tuy nhiên đến nay sàn fvp check tạm dừng giao dịch việc nạp và giúp tiền đều không thực hiện được và đóng băng
Một bộ máy chiếu, một camera, một tập tài liệu liên quan đến hoạt động của văn phòng FVP Check.
Lợi dụng việc người dân ngày càng hoạt động nhiều hơn trên không gian mạng, các đối tượng lừa đảo cũng nghiên cứu và tung ra nhiều chiêu trò và thủ đoạn mới.
Mặc dù đã được lực lượng chức năng tuyên truyền và cảnh báo nhưng vẫn còn không ít nạn nhân bị mắc bẫy lừa đảo của các đối tượng.
Và thời gian qua, Công an tỉnh Bắc Kạn đã đẩy mạnh đấu tranh làm rõ và tuyên truyền mạnh mẽ đến người dân.
Cao tinh thần cảnh giác trước những chiêu trò ngày càng tinh vi của các đối tượng.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên INTV.
Đầu tháng 7, Công an huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn đã bắt giữ Vũ Thúy Nga, sinh năm 1973.
Trú tại tỉnh Thái Nguyên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó ngày 25 tháng 6, lực lượng công an nhận được đơn trình báo của nạn nhân sinh năm 1991.
Trú tại thành phố Hà Nội về việc bị một người lạ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Là 4.600 chiếc khăn mặt các loại.
Qua trao đổi bằng điện thoại và tin nhắn, người này đã đặt mua số khăn mặt trên với tổng trị giá hơn 33 triệu đồng.
Sau đó yêu cầu gửi xe khách và hẹn sẽ chuyển khoản trả tiền hàng sau 3 ngày nhận hàng.
Tuy nhiên sau đó chị không nhận được tiền và cũng không liên lạc được với người này.
Thời gian qua, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Kạn.
Đã tiếp nhận giải quyết một số vụ việc trên không gian mạng với các hình thức thủ đoạn lừa đảo phổ biến.
Như kết bạn làm quen trên mạng xã hội, tuyển cộng tác viên làm việc tại nhà.
Giả danh cơ quan thực thi pháp luật, yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản mà các đối tượng cung cấp để phục vụ điều tra.
Gọi điện thông báo vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Và yêu cầu chuyển tiền nộp phạt.
Thủ đoạn tuy không mới, nhiều đối tượng bị xử lý trước pháp luật.
Nhưng vẫn còn những nạn nhân tiếp theo, thậm chí với số tiền bị lừa đảo ngày càng lớn. Với chúng tôi là lực lượng công an cơ sở gần dân nhất thì chúng tôi xác định là cái nhiệm vụ công tác tuyên truyền là cái công tác trọng tâm. Thế cho nên là tập trung vào công tác tuyên truyền là chính. Thế thì chúng tôi cũng thường.
Tổ chức công tác nắm tình hình trong quần chúng nhân dân.
Chúng tôi cũng thực hiện một số các biện pháp nghiệp vụ để làm tốt công tác nắm tình hình.
Và thông qua các cái buổi họp thôn, họp tổ thì chúng tôi tiến hành là tuyên truyền cho bà con nhân dân.
Đồng thời chúng tôi cũng gửi tới bà con nhân dân những cái tờ rơi với nội dung ngắn gọn nhất.
Về thủ đoạn của loại tội phạm này.
Với sự phát triển của công nghệ 4.0 hiện nay đã và đang đem lại nhiều lợi ích của người dân, doanh nghiệp.
Tuy nhiên, đây cũng là những môi trường để các đối tượng xấu lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội.
Vì vậy, ngoài công tác đấu tranh của lực lượng chức năng.
Cũng rất cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền về các phương thức thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo.
Bên cạnh đó, việc nâng cao cảnh giác của mỗi người dân vẫn luôn là yếu tố quyết định.
Để tránh sập bẫy lừa đảo của các đối tượng.
Vâng, và tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật diễn ra trong 24 giờ qua.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam cho biết từ ngày 6 tháng 8.
Chính thức không kiểm soát số dư tài khoản thu phí của khách hàng.
Tại đầu vào các tuyến cao tốc do đơn vị này quản lý khai thác.
Sau khi bỏ quy định về số dư tài khoản thu phí.
Trước khi tham gia giao thông vào đường cao tốc.
Chủ phương tiện, người điều khiển phương tiện.
Cần kiểm tra số dư trong tài khoản thu phí để đảm bảo đủ thanh toán.
Cho chiều dài quãng đường phương tiện di chuyển.
Trường hợp tài khoản thu phí không có đủ số dư để thanh toán.
Tại đầu ra đường cao tốc, gây ùn tắc tại làn thu phí.
Chủ phương tiện hoặc người điều khiển phương tiện.
Có thể bị cơ quan chức năng xử phạt theo quy định.
Để triển khai đúng quy định pháp luật.
Tổng cục Hải quan nêu rõ, đến ngày 10 tháng 8 năm 2022.
Theo quy định tại Nghị định số 67/2020 NDCP của Chính phủ.
Tổng cục Hải quan sẽ tiến hành tạm dừng việc thực hiện thủ tục hải quan.
Tại các kho chứa có thiết bị đo bồn bể tự động.
Chưa kết nối với cơ quan hải quan.
Không xác nhận lượng xăng dầu tái xuất và tiến hành thu thuế xăng dầu tạm nhập.
Cho đến khi các doanh nghiệp lắp đặt trang thiết bị đo mức bồn bể tự động.
Và kết nối với cơ quan hải quan.
Đáp ứng điều kiện theo quy định của Nghị định số 67 của Chính phủ.
Hiện nay tại một số vựa thu mua mít Thái tại khu vực Tiền Giang.
Đồng Tháp báo giá xuất khẩu loại 1 lên đến 23.000 đồng một kg.
Loại hai là 10 đồng một kg, tăng khoảng 3 đồng so với vài ngày trước đó.
Giá dưa hấu xuất khẩu cũng tăng khá cao ở thời điểm hiện tại.
Dưa hấu bao cước vận chuyển tại khu vực Hà Nội loại 1 từ 11.000 đến 12.000 đồng.
Loại 2 8.000 đồng một kg.
Theo Ban Quản lý Khu Kinh tế Cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn.
Tình hình xuất khẩu nông sản sang cửa khẩu biên giới phía Bắc hiện tại khá thông thoáng.
Bình quân mỗi ngày có trên 150.
Xe xuất khẩu. Tổng số container còn tồn trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn còn khoảng 300 xe. Thưa quý vị và các bạn, cũng như nhiều địa phương ven biển trên cả nước, sau một thời gian dài nằm bờ do giá xăng dầu tăng cao, thì đến nay khi giá xăng dầu hạ nhiệt, bà con ngư dân tại Khánh Hòa đang rất phấn khởi vui mừng. Và thời điểm này, nhiều chủ
Cũng đang tất bật chuẩn bị cho chuyến ra khơi dài ngày tiếp theo.
Ai cũng hy vọng về một chuyến biển thuận lợi, đánh bắt đạt sản lượng cao.
Phóng viên ANTV đã có ghi nhận ngay sau đây.
Và tới đây bản tin kinh tế và tiêu dùng cũng xin được kết thúc.
Cảng cá Hòn Dớ, thành phố Nha Trang.
Nơi từng có khoảng 80% tàu cá buộc phải nằm bờ khi giá nhiên liệu tăng cao.
Thì 2 tuần nay đã nhộn nhịp trở lại.
Trung bình mỗi ngày có từ 5 đến 10 lượt tàu thuyền cập và xuất bến.
Thời điểm này đang vào vụ cá nam.
Thời tiết thuận lợi, giá xăng dầu lại giảm mạnh đã khiến bà con ngư dân vô cùng phấn khởi.
Tất bật chuẩn bị vươn khơi sau nhiều tháng nằm bờ. Nói chung là giá xăng dầu thì nó giảm thì bà con đánh bắt xa bờ đây thì nói chung là cũng mừng. Chứ còn như giá như được trước kia làm tháng nào cũng đủ với lỗ thôi chứ còn.
Sau khi giá xăng dầu giảm.
Tại các cảng cá trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Số lượng tàu làm thủ tục xuất bến tăng từ 15 đến 20% so với chuyến biển trước.
Việc ngư dân tích cực ra khơi trở lại sau khi giá xăng dầu được điều chỉnh giảm là tín hiệu khả quan.
Vừa tạo thu nhập ổn định, vừa đảm bảo nguồn cung hải sản trên thị trường.
Tại các cảng cá, cơ quan chức năng cũng tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Về các thủ tục pháp lý để ngư dân yên tâm ra khơi khai thác trong thời điểm này. Cũng hy vọng là coi như là trong thời gian sắp tới thì khi mà coi như là giá xăng dầu giảm và đồng thời là các chủ tàu bắt đầu đi biển trở lại thì cũng hy vọng là sản lượng khai thác của bà con cũng thuận lợi để mà khi về cảng thì bà con bán được cái giá coi như là nó cũng cao. Về phía ban quản lý cảng.
Chúng tôi cũng bố trí cái nguồn nhân lực luôn túc trực ngoài khu vực cầu cảng và văn phòng thanh tra kiểm soát nghề cá để có thể như thế nào để làm thủ tục cho bà con một cách nhanh nhất, đúng quy định để bà con có thể là vươn khơi bám biển trong thời gian sớm nhất. Giá xăng dầu giảm tác động tích cực đến hoạt động khai thác thủy sản.
Tuy nhiên, thực tế giá xăng dầu hiện vẫn đang ở mức cao.
Nên hiệu quả đánh bắt của ngư dân chưa được như mong muốn.
Trước đó nhiều tàu nằm bờ nên các lao động đã chuyển đổi ngành nghề, tìm kiếm việc phù hợp hơn.
Bởi vậy, việc tìm kiếm nhân công lao động trong thời điểm này cũng gặp nhiều khó khăn.